Theo Ban thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội thuộc Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tốc độ tăng trung bình của lượng người hưởng bảo hiểm xã hội một lần của năm sau luôn cao hơn năm trước khoảng 10%.
Tỷ lệ rút bảo hiểm xã hội một lần ngày càng tăng và tăng nhanh hơn so với tỷ lệ người mới tham gia bảo hiểm xã hội.
Thời gian qua, tại Điện Biên, thanh toán bảo hiểm xã hội tự nguyện một lần có chiều hướng gia tăng.
Trước thực trạng trên, Bảo hiểm xã hội huyện Điện Biên nói riêng, Bảo hiểm xã hội tỉnh Điện Biên nói chung.
Đã có nhiều giải pháp tuyên truyền, vận động để người lao động hiểu rõ quyền lợi, lợi ích của tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Từ đó duy trì và từng bước mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, hoàn thành chỉ tiêu nhiệm vụ được giao hàng năm.
Phối hợp tuyên truyền thông qua hội nghị báo cáo viên cấp tỉnh, hội nghị giao ban báo chí hàng tháng và thông qua sổ tay sinh hoạt phát hành đến từng chi bộ cơ sở.
Phối hợp với các cơ quan truyền thông địa phương và trung ương xây dựng chuyên trang, chuyên mục phóng sự tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Phối hợp với các sở ngành tổ chức trong việc rà soát, kiểm tra, xử lý đối với đơn vị sử dụng lao động trốn đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho người lao động.
Hoạt động phối hợp góp phần nâng cao cái hiệu quả trong công tác tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương, cho công tác lãnh đạo chỉ đạo các sở ban ngành và tổ chức đoàn thể liên quan tổ chức thực hiện tốt chính sách, ý thức chấp hành luật bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế của đơn vị sử dụng lao động, người lao động và nhân dân được nâng lên.
Qua đó góp phần mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện là một nhiệm vụ trọng tâm được Bảo hiểm xã hội huyện Điện Biên tập trung thực hiện suốt nhiều năm.
Tuy nhiên, trong hơn 2 năm qua, tình trạng tạm dừng đóng thanh toán bảo hiểm xã hội một lần trên địa bàn huyện có chiều hướng gia tăng mạnh.
Theo thống kê, có thời điểm có tới trên 1.000 người thuộc diện quản lý của đơn vị tạm dừng đóng, thực hiện thanh toán bảo hiểm xã hội một lần.
Điều này đã ảnh hưởng lớn tới việc thực hiện chỉ tiêu nhiệm vụ của đơn vị.
Thì trong những năm vừa qua thì do ảnh hưởng dịch Covid kéo dài nên ảnh hưởng đến người dân rất là nặng nề về cái công việc cũng như đời sống nhân dân.
Hai nữa là công tác tuyên truyền vận động người dân tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế thì còn gặp rất nhiều khó khăn.
Hai nữa là về cái Nghị định 07 năm 2021 về quy định chuẩn nghèo khu vực nông thôn, tăng mức đóng từ 700.000 lên 1,5 triệu, tăng 2,5 lần.
Nên người dân còn e dè trong cái việc đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Trên cơ sở xác định rõ nguyên nhân dẫn tới giảm số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm xã hội huyện Điện Biên đã đề ra và thực hiện quyết liệt nhiều giải pháp để duy trì, mở rộng diện bao phủ.
Trong đó, đơn vị chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện ban hành nhiều văn bản chỉ đạo công tác phát triển bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Trong đó, giao chỉ tiêu cụ thể cho Ủy ban nhân dân các xã.
Huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị trong công tác tuyên truyền vận động.
Đồng thời, cơ quan bảo hiểm xã hội huyện đẩy mạnh công tác truyền thông trực tiếp, truyền thông nhóm nhỏ.
Nhờ đó, đến nay, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện trên địa bàn huyện Điền Biên đã tăng lên trên 3.000 người.
Và đặc biệt là phối hợp với bưu điện đến nhà người dân và giải thích đến lợi ích khi tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế. Và chúng tôi.
Và đơn vị chúng tôi cũng đã nâng cao nhận thức được cho người dân.
Về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế bằng hình thức tổ chức các hội nghị.
Hoặc lồng ghép các hội nghị ở thôn bản, xã để thực hiện tuyên truyền, đối thoại về chính sách bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội với nhiều hình thức thiết thực và phù hợp với từng nhóm đối tượng.
Đặc biệt là đối tượng ở vùng sâu và vùng xa và trên các địa bàn khó khăn.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện là loại hình bảo hiểm do người lao động tự nguyện tham gia.
Được lựa chọn mức đóng và phương thức đóng phù hợp với thu.
Nhập của bản thân để hưởng các chế độ theo quy định.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện được nhà nước hỗ trợ tiền đóng theo tỷ lệ phần trăm.
Trên mức đóng bảo hiểm xã hội hàng tháng theo mức chuẩn hộ nghèo của khu vực nông thôn.
Khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, người dân được đảm bảo đầy đủ các quyền lợi theo quy định.
Những điểm ưu việt này thường xuyên đội ngũ đại lý thu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tuyên truyền vận động đến người dân.
Nhờ đó đã phát triển mới được hàng chục người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
và hàng trăm người tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình. Là một cái đại lý mà thu bảo hiểm xã hội tự nguyện với bảo hiểm y tế tự đóng thì cô cũng tuyên truyền cho người dân là các cái quyền chế độ quyền lợi của các cái loại bảo hiểm đó để người dân là tham gia. Đến khi mà ốm đau thì nó có cái thẻ bảo hiểm y tế để khám chữa bệnh cho nó đỡ cái tốn kém cho người dân, bởi vì cái thu nhập của.
Thấp. Nhưng mà khi mà không may mà mắc bệnh đi viện mà không có thẻ thì là cái chi phí khám chữa bệnh nó hết nhiều.
Thì cũng tuyên truyền cho người dân là sẽ tiết kiệm để mua cái bảo hiểm y tế để cho nó có lợi cho trong cái quá trình đi khám chữa bệnh.
Còn cái bảo hiểm xã hội tự nguyện tự đóng đấy thì cũng tuyên truyền cho người dân là bây giờ còn trẻ thì làm là bớt chút cái tiền ra để đóng.
Để sau này về già nó có một cái nguồn thu nhất định để nó đỡ khó khăn trong cái cuộc sống.
Trong thời gian qua, do nhiều nguyên nhân.
Nhiều người đã dừng tham gia bảo hiểm xã hội và lựa chọn thanh toán bảo hiểm xã hội một lần.
Đây là nhóm đối tượng được nhân viên đại lý thu tập trung tuyên truyền, vận động để người dân hiểu và tham gia trở lại.
Chị Nguyễn Thị Nhung, 29 tuổi, thôn Mỹ Hưng, xã Thanh Hưng, hiện là lao động tự do.
Trước đây, chị đã tham gia bảo hiểm xã hội nhưng đã dừng đóng và thanh toán bảo hiểm xã hội một lần.
Qua công tác tuyên truyền vận động của đại lý Thu, chị đã tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện với mức đóng hàng tháng trên 700.000 đồng.
Trước đây thì khi mà làm ở công tác ở doanh nghiệp thì em cũng đã tham gia cái bảo hiểm này là được hơn 2 năm.
Nhưng mà sau khi là không đi làm nữa thì cũng có một vài lý do cá nhân.
Nghỉ từ năm 2020 em cũng đã thanh toán một lần.
Nhưng mà sau khoảng một thời gian thì cũng nghe các công tác tuyên truyền, nắm được cái lợi ích của bảo hiểm.
Em cũng đã tham gia lại bảo hiểm được 6 tháng.
từ giữa năm hai nghìn hai mươi chị đã tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện với mức đóng hàng tháng trên bảy trăm linh đồng
Covid-19 được kiểm soát, kinh tế xã hội từng bước được phục hồi, đời sống thu nhập của người dân được cải thiện.
Đây là yếu tố quan trọng để các đại lý thu như bà Nguyệt đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động phát triển đối tượng tham gia mới.
Tuyên truyền coi như là cũng vào cái bảo hiểm này, hai vợ chồng là cũng mua cái bảo hiểm để sau này là về già.
Để nó có cái ích lợi cho cái tuổi già.
Sau này một là mình.
Không làm được thì là nó sẽ có cái bảo hiểm này để hỗ trợ mình cái lúc tuổi già với lại.
Sau này mình sẽ tuổi già thì mình sẽ có cái đồng tiền đấy để chi trả hàng tháng, để chi tiêu, tự hai vợ chồng coi như là nuôi nhau.
Sau này con cái nó cũng đỡ cái gánh cái vất vả đi, coi như là về cái tuổi già của bố mẹ sau này.
Nhà nước là cũng đưa ra cái quy định là cũng đưa ra cái chế độ mua bảo hiểm hưu này cho bà con nhân dân.
Coi như là như thế là cũng rất tốt và cũng giúp đỡ cho bà con để sau này có cái cuộc sống coi như là nó đỡ vất vả đi.
Bên cạnh nỗ lực mở rộng bảo hiểm xã hội tự nguyện, công tác an sinh nói chung ở Điện Biên cũng nảy sinh nhiều khó khăn.
Bởi ở Điện Biên, nhiều tập tục chữa bệnh bằng cúng bái thầy lang đã ăn khá sâu vào đời sống.
Đặc biệt ở những vùng xa, vùng sâu khó khăn lạc hậu.
Tuyên truyền để người dân hiểu và thụ hưởng quyền được chăm sóc sức khỏe tại các cơ sở y tế.
Thay vì tự chữa bệnh bằng các tập tục mê tín.
Cũng là thành công lớn đối với đội ngũ những người làm công tác bảo hiểm xã hội của tỉnh Điện Biên những năm qua.
Bảo hiểm xã hội tỉnh đã phối hợp với các sở ban ngành liên quan tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo công tác mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Cụ thể, ban hành nghị quyết số 18 thực hiện nghị quyết 28 của Chính phủ về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Thành lập ban chỉ đạo thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế trên địa bàn tỉnh.
Tham mưu cho Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy chỉ đạo Sở Thông tin Truyền thông.
Định hướng cho các cơ quan báo đài trên địa bàn tổ chức tốt công tác truyền thông chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Thời gian tới, Bảo hiểm xã hội tỉnh Điện Biên xác định tập trung nhân lực đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Đặc biệt, tập trung tuyên truyền để những người lao động tự do nhận thức sâu sắc những lợi ích thiết thực của việc tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Có lương hưu và được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí khi về già.
Từ đó góp phần đảm bảo an sinh cho người dân trên địa bàn tỉnh Điện Biên.